Ngày 22 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng, tại Bình Dương, lượng lao động quay trở lại làm việc sau Tết chỉ chiếm khoảng 25% trong tổng số công nhân lao động của cả tỉnh, tăng 5% so với cùng thời điểm năm trước.
Riêng tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, số lao động quay lại làm việc đạt khoảng 40%.
Ngoài những chính sách giữ chân cũng như thưởng người lao động khi đi làm lại đúng hạn sau kỳ nghỉ Tết, hầu hết các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đều đăng thông tin tuyển dụng gấp nhân lực.
Ông Đặng Tất Đạt, Phó Ban Chính sách Pháp luật Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cho biết, nguyên nhân lượng công nhân quay trở lại làm ít là do số doanh nghiệp nghỉ Tết dài.
Đối với những công ty đã đi vào hoạt động, có nhiều công nhân lao động quê ở xa nên đã xin công ty được nghỉ thêm và xin phép trong năm.
Hiện số lượng công nhân bỏ việc chưa thống kê được, nhưng doanh nghiệp có nhiều công nhân quay trở lại làm việc là do công ty đã mua vé và cho xe đưa đón công nhân về quê ăn Tết.
Theo ông Đặng Tất Đạt, phần lớn người lao động sẽ trở lại đầy đủ từ ngày 2 tháng 3.
Tức ngày rằm tháng Giêng.